Trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 thông báo 4 ca tử vong do COVID-19 số từ 113 đến 116, trong đó hai người ở thành phố Hồ Chí Minh và hai bệnh nhân ở Đồng Tháp. Cũng theo báo cáo từ CDC Hà Nội ngày.